Thời điểm cận Tết nhằm đẩy nhanh tiến độ phục vụ nhu cầu sử dụng thực phẩm tăng cao của thị trường.
Nhiều chủ hộ chăn nuôi đã sử dụng chất cấm trong chăn nuôi, cụ thể là salbutamol.
Để tạo nạc, kích thích tăng trưởng cho vật nuôi.
Điều này rất nguy hiểm, khiến cho thực phẩm trong tình trạng tồn dư kháng sinh.
Người tiêu dùng sử dụng phải sẽ không tránh khỏi tình trạng kháng kháng sinh. Ngày 3.
Tháng 1 năm 2019, Chi cục Chăn nuôi, Thú y và Thủy sản tỉnh Bình Dương.
Phối hợp với cơ quan chức năng đã tiến hành tiêu hủy lô hàng gần 1,5 tấn thịt lợn có chứa chất cấm sabutamol.
Đây là chất tạo nạc cho lợn, nhưng nếu người sử dụng thịt lợn có tồn dư chất cấm này có thể gây hại cho sức khỏe.
Còn đây là hình ảnh một người nông dân đang trộn thuốc kháng sinh vào trong thức ăn cho lợn.
Theo bà thì việc làm này sẽ giúp cho vật nuôi phòng được bệnh tật, khỏe mạnh thì bán mới có lãi.
Theo quy định, hành vi sử dụng kháng sinh với mục đích tăng trưởng cho vật nuôi sẽ bị phạt rất nặng.
Thói quen dùng kháng sinh bừa bãi, không theo bất kỳ liều lượng nào của người dân đã gây ra tình trạng tồn dư kháng sinh trong thực phẩm.
Hậu quả của sự vô ý và cả cố ý đó sẽ khiến cho người tiêu dùng khó tránh khỏi việc bị kháng kháng sinh, có bệnh nhưng không thể dùng thuốc để chữa trị.
Nếu mà chúng ta lạm dụng quá nhiều cái sự sử dụng kháng sinh làm tồn dư trong thực phẩm sẽ là gây là nhờn thuốc đối với lại cái người mà điều trị bệnh sau này.
Và chúng ta thấy là thế giới rất là quan tâm đến cái việc là nếu mà kháng sinh của chúng ta mà bị nhờn thì cái tác dụng sau này của tất cả các kháng sinh khác không còn tác dụng khi mà chúng ta bị bệnh.
Vấn đề về tồn dư kháng sinh trong thực phẩm đã từng được truyền thông phản ánh rất mạnh mẽ.
Nó gây ra những hệ lụy khôn lường cho sức khỏe của người tiêu dùng.
Chính phủ cũng đã có những chính sách quyết liệt để hạn chế và chấm dứt tình trạng này.
Thế nhưng điều đáng nói là ý thức của chính người nông dân.
Họ không hiểu hoặc cố tình không hiểu nên vẫn tiếp tục sử dụng chất cấm và kháng sinh sai mục đích trong chăn nuôi.
Nhất là thời điểm Tết đến, ai cũng mong vật nuôi tăng trưởng nhanh để tiêu thụ.
Nếu không sớm dừng lại sẽ có thể phải chịu trách nhiệm rất nặng trước pháp luật.